Thấm nhuần lời dạy của Bác, tiết kiệm là không xa xỉ, không hoang phí, không bừa bãi, lực lượng vũ trang quân khu 9 đã có những cách làm cụ thể theo gương người. Và mô hình quân nhân tiết kiệm lập nghiệp ở tiểu đoàn hóa học là một minh chứng cụ thể.
Hơn 10 năm trước, tiểu đoàn hóa học thuộc quân khu 9 là nơi khởi nguồn phong trào tiết kiệm theo gương Bác và sau này trở thành cuộc vận động người con hiếu thảo, nghĩa tình đồng đội trong toàn quân khu.
Tháng 3 năm 2016, đơn vị phát động và triển khai mô hình quân nhân lập sổ tiết kiệm lập nghiệp, góp phần xây dựng tương lai cho mỗi quân nhân sau thời gian tại ngũ.
Bước đầu triển khai cái mô hình, nhìn chung cái tư tưởng của một số đồng chí chưa nhận thức được cái việc chi tiêu tiết kiệm trong việc tiêu xài cá nhân.
Trước cái tình hình đó thì chúng tôi đã kết hợp với gia đình địa phương.
Để chúng tôi tổ chức các cái mô hình, nhất là mô hình tiết kiệm nông nghiệp. Để thực hiện có hiệu quả, đơn vị mời ngân hàng đến tư vấn cho quân nhân, lập sổ tiết kiệm 500.000 đồng một tháng cho từng chiến sĩ.
Khi xuất ngũ, tổng số tiền gửi tiết kiệm và lãi suất được rút về để trao cho quân nhân.
Đến nay, 100% hạ sĩ quan, chiến sĩ trong đơn vị đều đăng ký và tham gia lập sổ tiết kiệm lập nghiệp.
Sau khi về đây 9 tháng, tôi để dành được số tiền là 4.800.000 đồng.
Tính tới ra quân tôi có thể để dành được số tiền là 10 triệu.
Trong 2 năm trở lại đây thì đơn vị có 70 quân nhân xuất ngũ.
Trong cái thời gian đó thì các đồng chí tiết kiệm được khoảng 700 triệu đồng.
Trong số đó có khoảng 20 quân nhân.
Dùng cái số tiền đó để.
Buôn bán, mở các cửa hàng bán đồ ăn, kinh doanh, cửa hàng sắt.
Mô hình quân nhân lập sổ tiết kiệm lập nghiệp theo gương Bác ở tiểu đoàn hóa học cho thấy.
Hiệu quả mang lại không chỉ là việc làm cụ thể, hữu ích trước mắt.
Mà còn giáo dục, bồi dưỡng nhận thức cho chiến sĩ, tinh thần tiết kiệm sau này.
Trên đường lập thân, lập nghiệp, giữ vững niềm tin khi mình hoàn thành nghĩa vụ quân sự về lại quê nhà.